Ngày 2 tháng 10 tại Hà Nội, Viện Nghiên cứu Hệ gen và Viện Công nghệ Sinh học, Viện Hàn lâm Khoa học và Công nghệ Việt Nam.
Đã công bố các kết quả nghiên cứu hệ gen người được thực hiện và các ứng dụng trong lĩnh vực này.
Hơn 10 năm qua, nhiều đề tài, dự án với những quy mô khác nhau về giải trình tự và phân tích hệ gen, hệ gen biểu hiện, hệ gen ti thể.
Hay là nhóm gen chức năng đa hình, đột biến liên quan đến các bệnh khác nhau ở người Việt Nam đã được thực hiện.
Theo hướng nghiên cứu hệ gen trên người, Viện Nghiên cứu hệ gen đã giải trình toàn bộ hệ gen ti thể.
Và toàn bộ vùng không gian đổi chéo của nhiễm sắc thể Y của 609 cá thể.
Việc giải trình tự này để nghiên cứu trên các nhóm bệnh tim mạch, ung thư thực quản, ung thư võng mạc, chậm phát triển trí tuệ, tự kỷ.
Bệnh Parkinson, các bệnh hiếm gặp, các bệnh chưa xác định rõ nguyên nhân.
Các nghiên cứu này được viện phối hợp cùng Viện Nhi Trung ương ứng dụng để phát hiện và điều trị bệnh hiếm gặp ở trẻ nhỏ.
Ngoài ra các chỉ thị trên bộ gen người cũng được ứng dụng giám định ADN, phục vụ xác định danh tính hài cốt liệt sĩ.
Và nghiên cứu ảnh hưởng của các chất độc môi trường dioxin tới hệ gen.